Công an thị xã Thái Hòa, Nghệ An vừa bắt phá chuyên án các nhóm ổ trộm chó chuyên nghiệp trên địa bàn.
Thu được số lượng lớn các tăng vật và nhiều loại vũ khí nguy hiểm.
Thời gian qua, trên địa bàn thị xã Thái Hòa xảy ra tình trạng có một số đối tượng ngoài địa phương đến địa bàn.
Dùng nhiều phương tiện với thủ đoạn tinh vi thực hiện hành vi bắt trộm chó gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Sau một thời gian tích cực đấu tranh, ngày 13 tháng 9, lực lượng công an đồng loạt bắt quả tang 4 đối tượng.
Gồm Nguyễn Hữu Hiếu, Trịnh Anh Tú và Vi Văn Quyết đang có hành vi mua bán chó do trộm cắp.
Và đối tượng Nguyễn Bửu Lộc, trú tại phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, đang thực hiện hành vi trộm chó.
Đối tượng thực hiện vào giờ đêm khuya trên các tuyến đường, các trục liên thôn, liên xóm, thậm chí là liên huyện, liên tỉnh.
Vì vậy, ngay cả khi sau khi thực hiện hành vi phạm tội và đã bị bắt thì đối tượng cũng không biết được là đối tượng đã thực hiện hành vi trộm cắp chó.
Ở địa điểm nào, vị trí nào, của hộ dân nào, cho nên cũng gây rất khó khăn trong quá trình là xác định người bị hại.
Quá trình phát hiện bắt giữ, các đối tượng đã dùng hung khí chống trả quyết liệt lực lượng vây bắt.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, ban chuyên án đã bảo đảm an toàn cho lực lượng tham gia và các đối tượng.
Lực lượng chức năng thu giữ được của các đối tượng nhiều hung khí, công cụ, phương tiện dùng để trộm chó.
Và hơn 1 tấn chó các loại mà các đối tượng đã trộm cắp trước đó.
Các đối tượng trộm cắp chó hiện nay trong quá trình thực hiện hành vi trộm cắp chó là thường xuyên sử dụng các cái hung khí.
Để sẵn sàng chống trả lại lực lượng chức năng, đặc biệt là lực lượng công an.
Ví dụ như các đối tượng dùng cái súng điện hoặc là súng bắn bi, dao kiếm để sẵn sàng chống lại lực lượng chức năng khi truy bắt đối tượng.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Trong đó, Nguyễn Bửu Lộc và Trịnh Anh Tú.
Là các đối tượng cầm đầu.
Trong một đêm, các nhóm đối tượng có thể trộm từ 4 đến 5 tạ chó, tương đương với số tiền từ 25 đến 30 triệu đồng.
Chuyên án đang được công an thị xã Thái Hòa tiếp tục điều tra theo quy định.
Với hành vi cướp giật tài sản, hai đối tượng là Inh Bình Nie sinh năm 1996 và Y Pháp Nie sinh năm 2000.
Đều trú ở xã Cư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột và cũng là anh em ruột đã bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ và xử lý.
Cụ thể vào khoảng 15 h ngày 21 tháng 8, Y Bình điều khiển xe máy chở theo Y Pháp đi xung quanh các tuyến đường ở thành phố Buôn Ma Thuột để thấy ai sơ hở sẽ cướp giật tài sản.
Khi đến đường Nguyễn Thị Định, phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột, thấy chị Phạm Thị Tuyết Kha, trú tại phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột đi theo hướng cùng chiều.
Có đeo túi xách trên vai, bên trong có tiền, điện thoại di động và nhiều giấy tờ.
Thế vậy Y Bình đã điều khiển xe máy ép sát xe của chị Kha, rồi Y Pháp giật giỏ xách và cả hai tẩu thoát.
Sau đó thì cả hai đã lấy số tiền có trong giỏ xách và mang bán điện thoại di động để lấy tiền tiêu xài.
Sau một thời gian điều tra, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã bắt giữ được hai đối tượng.
Được biết cả hai đều nghiện ma túy, vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.